Mặc dù mới đi vào hoạt động nhưng mô hình em nuôi của đoàn do Thành đoàn Lào Cai triển khai thực hiện.
Đã nhận được sự hưởng ứng của đông đảo tri đoàn và các đoàn viên thanh niên.
Từ đó thì đã có rất nhiều trẻ em có hoàn cảnh khó khăn được quan tâm và giúp đỡ một cách kịp thời.
Căn nhà này hiện đang là nơi sinh sống của em Vũ Thị Vân Anh.
Do bố mẹ đều là lao động tự do, lại thường xuyên đau ốm nên cuộc sống của em gặp nhiều khó khăn.
Nắm bắt được hoàn cảnh, chi đoàn Ban Quản lý Dự án thành phố Lào Cai đã nhận Vân Anh làm em nuôi.
Và hỗ trợ tiền sinh hoạt hàng tháng cho em.
Con cảm thấy rất là vui vì con đã có thêm tiền để mua sách vở, đồ dùng học tập.
Để cố gắng học thật tốt để không phụ lòng các cô chú đã giúp đỡ cho gia đình con.
Sau một thời gian ngắn triển khai, mô hình em nuôi của đoàn đã được các tri đoàn và thanh niên tham gia ủng hộ.
Đến nay đã có 10 trẻ được động viên.
Đây là nguồn động viên để Thành đoàn Lào Cai tiếp tục duy trì và nâng cao chất lượng mô hình.
Giúp các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn yên tâm vững bước tới trường.
Với mong muốn là trong năm 2020 sẽ duy trì và triển khai ít nhất 30 mô hình em nuôi của đoàn.
Để giúp đỡ được cho 30 em đội viên thiếu niên có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Và để duy trì và tiếp tục mở rộng mô hình đó.
Thì ngoài cái việc huy động cái nguồn xã hội hóa và đóng góp của đoàn viên thanh niên trên địa bàn thành phố.
Chúng tôi cũng đã có sự kết nối và với các tổ chức doanh nghiệp, các cá nhân hảo tâm trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Để chung tay cùng với tuổi trẻ thành phố trong việc chăm sóc em đội viên thiếu niên nhi đồng.
Góp phần thực hiện công tác an sinh xã hội trên địa bàn.
Với ý nghĩa nhân văn, thiết thực, mô hình em nuôi của đoàn đã thực sự tạo nên dấu ấn tốt đẹp trong cộng đồng.
Bằng tâm huyết, trách nhiệm, những thanh niên áo xanh đã và đang cố gắng hết sức mình.
Để góp phần cùng Đảng bộ, chính quyền địa phương.
Mang lại niềm vui, thắp ánh sáng ước mơ cho những trẻ em kém may mắn, khó khăn trên địa bàn.